Lúc 7 giờ sáng nay chỉ từ 10 đến 13 độ, khu vực Cao Bằng, Lạng Sơn từ 5 đến 9 độ, trong đó Mẫu Sơn xuống đến 2,6 độ. Trong đêm nay, rét đậm vẫn sẽ duy trì tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ.
Với nhiệt độ thấp nhất là khoảng 14 đến 17 độ.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ trời chỉ ở ngưỡng rét, có nơi rét đậm.
Với nhiệt độ trong khoảng 15 đến 18 độ, vùng núi có nơi thấp hơn.
Sang đến ngày mai, nhiệt độ sẽ có xuống tăng nhẹ.
Bắc Bộ có thể thoát khỏi rét đậm diện rộng.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày mai có thể giao động từ 19 đến 24 độ.
Khu vực Bắc Trung Bộ cũng chịu tác động của khối không khí lạnh ở phía Bắc.
Nên thời tiết nhiều mây, có mưa nhỏ.
Trời rét trong đêm nay, từ ngày mai nhiệt độ sẽ tăng nhẹ.
Nền nhiệt sẽ giao động từ 16 đến 24 độ.
Ở Trung Trung Bộ, trời lạnh, ngày có mưa nhỏ rải rác.
Với mức nhiệt trong khoảng 19 đến 29 độ.
Các tỉnh thành còn lại thuộc khu vực Nam Trung Bộ.
Ít mưa, ngày nắng, nhiệt độ từ 20 đến 32 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Vẫn chịu ảnh hưởng của khối không khí khô và nóng.
Nên cả hai khu vực này sẽ phổ biến là không mưa, ngày nắng nhiều.
Với nhiệt độ trưa mai là từ 30 đến 33 độ tại khu vực Tây Nguyên.
Và Nam Bộ là từ 32 đến 35 độ.
Riêng tại miền Đông Nam Bộ sẽ có nắng nóng.
Với nhiệt độ từ 34 đến 37 độ.
Nhiệt độ trưa chiều cao cùng với độ ẩm lại giảm thấp.
Khiến cho nguy cơ cháy nổ tương đối cao.
Người dân cần phải lưu ý khi sử dụng các thiết bị điện.
Đến với thời tiết biển tại quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa.
Sẽ có mưa vài nơi, gió nhẹ, tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Trường Sa, Hoàng Sa không vượt quá ngưỡng 33 độ.
Tại khu vực Hà Nội nhiều mây, có lúc có mưa nhỏ, sương mù rải rác.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét, nhiệt độ từ 14 đến 20 độ.